Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã báo cáo trước Quốc hội về các nhóm vấn đề chất vấn thuộc lĩnh vực quản lý của ngành như thực trạng, giải pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả khám chữa bệnh, vấn đề giá thuốc và quản lý nhà nước về giá thuốc, cung ứng thuốc tại các cơ sở khám chữa bệnh, việc đầu tư cho y tế cơ sở.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, ở khu vực nội trú năm 2016, tỷ lệ bệnh viện có tình trạng nằm ghép từ 3 người trở lên trên một giường bệnh chỉ chiếm 4,4% tuyến tỉnh, 7,3% tuyến huyện và 1,5% bệnh viện tư nhân và y tế các bộ ngành.
Tỷ lệ nằm ghép năm 2012 ở tuyến tỉnh lên tới 47%. Mặc dù vậy, người đứng đầu ngành y tế cũng thừa nhận hiện tượng quá tải bệnh viện vẫn còn xảy ra ở một số chuyên khoa ung bướu, tim mạch, nhi khoa, chấn thương.
Về vấn đề tai biến y khoa sau vụ nhiều bệnh nhân chạy thận tại tỉnh Hòa Bình bị tử vong, Bộ trưởng Bộ Y tế cho hay, tai biến y khoa xảy ra rải rác tại các bệnh viện cả tuyến dưới và tuyến trên.
Phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Y tế sẽ kéo dài gần hết phiên làm việc chiều nay của Quốc hội.